Công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định giáng cấp bậc hàm từ thượng úy xuống trung úy.
Và cho xuất ngũ đối với ông Nguyễn Sô Việt, người tát nhân viên bán hàng.
Ở trạm dừng nghỉ Hải Đăng trong thời gian vừa qua.
Theo quyết định kỷ luật, Thượng úy Nguyễn Sô Việt đã có hành vi xâm hại đến sức khỏe.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác, đồng thời vi phạm quy định về quy tắc ứng xử.
Của Công an Nhân dân, hành vi vi phạm của ông Việt đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm mất uy tín của bản thân, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Do đó, Công an tỉnh Thái Nguyên quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức giáng cấp bậc hàm.
Từ thượng úy xuống trung úy, đồng thời cho ông Nguyễn Sô Việt xuất ngũ về địa phương.
Từ ngày 19 tháng 11.